Dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội tiếp tục thảo luận.
Về các vấn đề về kinh tế xã hội, về mục tiêu tăng trưởng mà chính phủ đã đề ra.
Giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2025, chủ trương chuyển mục đích sử dụng rừng.
Sang mục đích khác để thực hiện dự án hồ chứa nước sông Than, Bản Mồng.
Các trưởng ngành công thương, nông nghiệp, tài nguyên và môi trường cũng đã có báo cáo.
Giải trình trước Quốc hội về những vấn đề mà đại biểu quan tâm.
Hôm nay, khá nhiều ý kiến đại biểu mổ xẻ tranh luận về nguyên nhân thiên tai cấp tập.
Gây hậu quả nặng nề tại miền Trung trong tháng 10 về các vấn đề thủy điện nhỏ. Nói đến thủy điện, tôi nghĩ rằng các
Nhà chuyên môn phải nghĩ đến thủy công, thủy lực, tổ chức dòng chảy, phân nước để tránh thiệt hại cho nhân dân. Nhưng đáng tiếc rằng một số cái chủ nhà máy điện đã lạm dụng quy trình đấy để mà trục lợi.
Và đây là một vấn đề lịch sử và có lẽ là chúng ta cũng chưa có những số liệu.
Để có thể tính toán được những vấn đề như vậy.
Và cái số liệu hết sức khách quan cho thấy rằng là ở các cái vùng sạt lở này tôi đã có trong tay.
Thì cho thấy rằng là các khu vực này như là ở khi khu kiểm lâm 67, Phong Điền, Chơ Lo, Minh Hóa.
Rồi khu vực binh đoàn 337, Hướng Hóa, Trà Leng, Trà Vân.
Ở Nam Trà My, Quảng Nam, rồi Phước Lộc, Phước Sơn, rồi vùng sạt lở Rào Trăng Ba.
Thì cho thấy rằng là đây là những khu vực mà nó ở độ cao từ 300 đến 900 mét.
Nên nếu chúng ta mà kết luận là do thủy điện thì ở đây chưa có cái vấn đề do thủy điện.
Và thủy điện Trà Leng 3 thì hiện nay chưa xây dựng. Và đây.
Về nghi vấn thiên tai nặng nề hơn khi mất diện tích rừng tự nhiên.
Do thủy điện vừa và nhỏ, Bộ trưởng Trần Hồng Hà đã chỉ rõ.
Nên tôi muốn nói là chúng ta không nên đưa ra những cái suy đoán mà phải dựa trên cơ sở khoa học.
Còn vấn đề các thủy điện nhỏ cũng không phải là lỗi các thủy điện nhỏ.
Ở Na Uy rất nhiều thủy điện nhỏ.
Cái lỗi là chính chúng ta chưa phân tích được lợi ích.
Phân tích được các cái tính năng thiết kế hiệu quả và công nghệ.
Nếu chúng ta tính toán thiết kế được các cái công trình này mà nó hài hòa được với tự nhiên.
Và thực tế là chúng ta có thể làm được thì chúng ta vẫn có thể duy trì được nguồn điện năng.
Nhưng mà chúng ta không phải là làm biến đổi quá lớn đến tự nhiên.
Cũng đánh giá là các dự án thủy điện, trưởng ngành công thương cũng nhận định.
Chúng ta có những quy trình về pháp luật, pháp lý rất quan trọng.
Và có thể nói rất bài bản để quản lý trong các dự án đầu tư.
Thế thì những cái này là sẽ những nhân tố cơ bản để giúp cho các cấp có thẩm quyền quyết định đầu tư.
Sẽ đánh giá rằng xem những dự án đó là cái nào là chủ đạo và có hiệu quả hay không.
Và những cái mức độ mà tác động tiêu cực nó còn có cái gì.
Nhưng quan trọng không chỉ dừng ở đó mà các dự án này phải được thỏa mãn.
Cả những cái giải pháp và biện pháp để khắc phục và giảm bớt những cái hạn chế tiêu cực.
Để khai thác tốt những cái ưu tiên, những cái ưu thế cũng như là những cái lợi ích từ các dự án này.
Về các thủy điện nhỏ mà đã hết khấu hao, hết vòng đời của dự án, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cho hay.
Khi các dự án thủy điện mà hết vòng đời của dự án thì có thể là phải thực hiện.
Không phải có thể mà phải thực hiện những cái yêu cầu của luật định.
Trong đó báo cáo về đánh giá chất lượng.
Của các cái hồ đập cũng như là các cái hướng sử dụng hoặc là tháo dỡ.
Trong này có yêu cầu chủ đầu tư chịu trách nhiệm tháo dỡ phải có phương án.
Báo cáo các cấp có thẩm quyền.
Cũng trong phiên thảo luận chiều nay, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng đã có giải trình trước Quốc hội về chủ trương chuyển đổi mục đích sử dụng rừng.
Sang mục đích khác để thực hiện dự án hồ chứa nước sông Than, Bản Mông.